Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay thứ sáu ngày 11 tháng 3.
Và mở đầu sẽ là thông tin từ An Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng chức năng vừa phát hiện bắt quả tang.
Một xe ô tô khách vận chuyển 27 nồi cơm điện nhập lậu.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay trên đường Tôn Đức Thắng.
Thuộc khóm Hòa Bình, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh đã tiến hành dừng xe ô tô khách.
Biển kiểm soát 67B 01174 do tài xế Nguyễn Việt Dũng.
trú tại thành phố Long Xuyên để kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện dưới hầm xe có chở nhiều thùng cắt tông.
Bên trong có chứa 27 nồi cơm điện xuất xứ Nhật Bản.
Và tại thời điểm kiểm tra, tài xế Dũng đã không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Để chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Trong khi đó tại Đắk Lắk, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Vừa truy tố một nhóm hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Nhóm đối tượng này gồm Phạm Văn Hiển, Đỗ Quốc Anh, Trương Thành Công.
Đều trú tại huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Và nhóm này do Hiển cầm đầu, thuê nhà trọ ở xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để hoạt động cho vay tiền góp với lãi suất cao.
Phương thức hoạt động của các đối tượng là đi trên các tuyến đường.
Của thành phố Buôn Ma Thuột giải tờ rơi để quảng cáo cho vay tiền.
Hàng ngày các đối tượng sẽ trực tiếp đi thu tiền của người vay.
Và nếu như khách hàng không có khả năng chi trả.
Thì nhóm này sẽ chửi bới đe dọa nhằm mục đích thu hồi tiền.
Trong quá trình hoạt động, nhóm này đã cho hơn 40 người vay.
Với lãi suất 360% một năm với tổng số tiền giao dịch trên 600 triệu đồng.
Do ảnh hưởng của dịch Covid 19, nhiều người ở Quảng Ngãi.
Bị mất việc làm ở các tỉnh phía Nam phải trở về quê.
Cùng với thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội cho người dân.
Chính quyền địa phương đã có những hỗ trợ phù hợp.
Tạo điều kiện cho người dân có việc làm, ổn định cuộc sống tại quê nhà.
Chị Trịnh Thị Minh, xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành.
Trước đây làm ở tỉnh Bình Dương.
Dịch Covid-19 làm cho cả hai vợ chồng mất việc.
Sau khi về quê, chị đã được công ty gạch Tuy Nen Phú Điền.
Nhận vào làm việc với mức lương 5 triệu đồng một tháng.
Công việc này phù hợp với trình độ chuyên môn, sức khỏe.
Nên chị đã quyết định gắn bó lâu dài với công ty tại địa phương.
Trang trải cuộc sống thì tôi cũng xác định là làm ở đây lâu dài, gắn bó lâu dài với công ty để được gần gia đình. Những năm qua, vợ chồng bà Tạ Thị Chi, xã Hành Thuận, huyện Nghĩa Hành.
Làm nghề mua ve chai ở tp hcm.
Sau khi đại dịch bùng phát.
Bà về quê và đã được Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện cho vay vốn.
Để xây chuồng trại, mua con giống chăn nuôi. Cô ba là bay như là 50. Cô về có lồm chuồng heo. Để.

nhận vào làm việc với mức lương năm triệu đồng một tháng
tại đây vợ chồng bà tạ thị tri xã hành thuận huyện nghĩa hành thuận

Huyện Nghĩa Hành cũng đã tiếp tục xác định chính xác số người lao động về quê.
Do dịch bệnh, độ tuổi, tay nghề cũng như nhu cầu vốn, việc làm, đào tạo nghề.
Từ đó có hướng hỗ trợ phù hợp.
Chúng tôi chủ động kết nối với các doanh nghiệp trên địa bàn.
Cụ thể là ở cụm công nghiệp Đồng Dinh.
Và các doanh nghiệp ở trên địa bàn toàn huyện.
Để phù hợp, nếu phù hợp với.
Cái tay nghề đào tạo của người lao động thì chúng tôi sẽ kết nối.
Để mà giải quyết việc làm cho người lao động ngay trên địa bàn.
Thứ hai là chúng tôi cũng kết nối với lại ban quản lý khu kinh tế Dung Quất.
Và cái nhu cầu của các cái doanh nghiệp.
Ở trong khu VSIP và khu kinh tế Dung Quất.
Để kết nối cho người lao động với các doanh nghiệp.
Với cái mong muốn là làm sao.
Nếu người lao động của Nghĩa Hành về với quê hương, ổn định ở quê hương.
Thì sớm có cái việc làm để ổn định cuộc sống.
Được tạo việc làm ở quê nhà, người lao động cảm thấy ấm lòng.
Và góp phần vào hoàn thành chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an sinh xã hội ở huyện Nghĩa Hành năm hai nghìn.
Thưa quý vị, trước thông tin là giá xăng dầu trong nước sẽ tăng giá.
Thì tại một số địa phương đã ghi nhận tình trạng người dân tranh thủ.
Đổ xăng tại các cây xăng trên địa bàn.
Trong sáng ngày hôm nay, nhiều người dân tại Bình Phước.
Đã tranh thủ đi đổ xăng trước thông tin giá xăng tăng.
và theo ghi nhận người dân đã đổ xăng
Nhiều cây xăng trên địa bàn thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú.
Cho thấy 100% các cây xăng đều mở cửa bình thường.
Các trụ xăng đều sáng đèn và bán không giới hạn cho những người đến đổ xăng.
Hầu hết người mua xăng đều đổ đầy bình.
Tất cả các trụ xăng dầu từ sáng cho đến trước giờ chiều ngày hôm nay.
Đều bán hết công suất.
Toàn tỉnh Bình Phước hiện có 415 cây xăng.
Cục Quản lý thị trường đang trực tiếp đến các địa bàn.
Tại xã Bom Bo, xã Đắc Nhau, Minh Hưng, Minh Long, xã Tân Lập.
để kiểm tra theo phản ứng của các địa bàn
Xử lý nghiêm nếu như phát hiện có vi phạm.
Không chỉ tại Bình Phước mà tại Hà Nội.
Trước thông tin trong kỳ điều chỉnh giá xăng dầu vào ngày hôm nay.
Thì nhiều người dân cũng đã xếp hàng dài đi đổ xăng.
Việc này đã khiến cho hầu hết các cây xăng tại Hà Nội đông đúc.
Thậm chí là xảy ra tình trạng ùn tắc.
Hai h ngày mười tháng 3.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Người dân liên tục xếp hàng để chờ đổ xăng.
Trước khi điều chỉnh giá xăng dầu vào ngày 11 tháng 3.
Khách hàng đông đến mức.
Một số cây xăng xảy ra tình trạng quá tải.
Khách đổ xăng phải chờ đợi trong thời gian dài.
Sáng ngày 11 tháng 3.
Tại cây xăng trên đường Xuân Thủy, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Dòng người xếp hàng dài.
Dù phải chờ mất nhiều thời gian.
nhưng nhiều người xếp hàng dài

Không chỉ có xe máy.
Các xe ô tô cũng xếp hàng dài đi đổ xăng.
khiến các phương tiện giao thông bị ủ nứ.
Thì chị thấy trên thông tin có đăng là.
Chiều nay sẽ có phiên điều chỉnh giá xăng.
Có thể lên tới rất là cao là 30.000 một lít đấy.
Thế là chị trên đường đi làm.
Chị tranh thủ vào đổ xăng luôn.
Mình nghe tin là chiều nay giá xăng sẽ tăng lên, cho nên là mình mới định đi xếp hàng để mua xăng để phòng trừ việc giá xăng tăng, nhưng mà lại thấy đường xăng lại đông quá. Sau khi điều chỉnh giá xăng.

để ô xăng để phòng chủ
Có giá gần.

Lít, giá xăng E5.

Với tốc độ tăng giá xăng dầu thế giới.
Như vừa qua, giá xăng dầu trong nước.
Liên tiếp tăng theo và được dự báo.
Sẽ tăng cao trong kỳ điều chỉnh ngày 11 tháng 3.
Vâng, và từ chiều 15 giờ chiều ngày hôm nay.
Thì Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Đã quyết định điều chỉnh.
Giá xăng dầu.
Và phóng viên bản của bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Cũng đã có mặt tại hiện trường.
Để ghi nhận một số hình ảnh thực tế.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt.
Tại cửa hàng xăng dầu Mỹ Đình.
Thuộc quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Vào lúc 15 giờ thì giá xăng đã được điều chỉnh.
Cụ thể xăng RON 95 tăng từ 27.000 đồng một lít.
Đến gần 30.000 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 tăng từ 26.000 đồng một lít.
Đến gần 29.000 đồng một lít.
Đây cũng là lần tăng giá lần thứ 7 liên tiếp.
và lần thứ 6 liên tục tính từ đầu năm.
Việc điều chỉnh giá xăng dầu tăng như thế này.
Sẽ ảnh hưởng tới nhiều lĩnh vực.
Hoạt động sản xuất và đời sống của người dân.
Vâng, như vậy là sau khi điều chỉnh.
Thì giá xăng E5 RON 92 sẽ không cao hơn 28.

Xăng RON 95 không cao hơn 29.

Dầu diesel không cao hơn 25.

Dầu hỏa không cao hơn 23.

Và dầu ma rút không cao hơn

Và trước tình hình xăng tăng giá.
Trong thời gian vừa qua.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tài chính đã nghiên cứu xây dựng dự án nghị quyết.
Về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng.
Dầu, mỡ nhờn theo trình tự và thủ tục rút gọn.
Trên cơ sở ý kiến đề xuất của Bộ Công Thương.
Ý kiến tham gia thống nhất của các bộ.
Và thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Lê Minh Khái.
Bộ Tài chính đã hoàn thiện dự án nghị quyết.
Điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu mỡ nhờn.
Theo đó, đề nghị giảm mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng là 2.000 đồng một lít.
Dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn là 1.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn là 1.000 đồng một kg.
Dầu hỏa là 700 đồng một lít.
Đồng thời, Bộ Tài chính đề nghị nghị quyết.
Có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2022.
Cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi.
Cụm tin vắn điểm một số tin nổi bật trong 24 giờ vừa qua.
Để mở cửa du lịch linh hoạt, an toàn, hiệu quả.
Sáng nay, diễn đàn Luồng xanh cho du lịch cất cánh.
Đã được Tổng cục Du lịch phối hợp với.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Tổ chức theo hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Tại diễn đàn, doanh nghiệp du lịch và các địa phương.
Đều mong muốn đã mở cửa phải thực sự mở.
Thì mới thu hút được khách.
Những gì đã tạm đóng do dịch thì nay cần mở lại.
Cho đến thời điểm này, doanh nghiệp lữ hành.
Vẫn chưa nhận được văn bản hướng dẫn.
Và các quy định đồng nhất đón khách từ các bộ ngành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An vừa ban hành quy định tạm thời.
Về các trường hợp f f một.
Đang trong giai đoạn cách ly được tham gia làm việc.
Để thực hiện nhiệm vụ quan trọng và cấp bách.
Của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Long An là tỉnh đầu tiên trong cả nước.
Có quy định cụ thể việc cho phép các trường hợp.
F F1 được tham gia làm việc.
Trên tinh thần tự nguyện và được sự chấp thuận.
Của cơ quan đơn vị.
Giá vàng trong nước hôm nay tiếp tục được.
Các doanh nghiệp điều chỉnh tăng khoảng 500.000 đồng.
Mỗi lượng hiện giao dịch quanh mức.
Trên 70 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, nước hoa.
Luôn là mặt hàng được nhiều người quan tâm.
Dạo qua một vòng các cửa hàng trưng bày.
Cho đến các gian hàng bán hàng trực tuyến.
Đều có thể cảm nhận được sự sôi động.
Của thị trường này với đa chủng loại.
Đến từ nhiều thương hiệu và được quảng cáo.
Với những ngôn từ mỹ miều hút khách.
Tuy nhiên, chất lượng thực tế ra sao?
Và hàng hóa có đúng như nguồn gốc.
Như quảng cáo hay không thì lại là vấn đề.
Chưa ai dám khẳng định.
Dạo quanh các cửa hàng kinh doanh cao cấp.
Cho đến các cửa hàng.
Tại các chợ, các cửa hàng online.
Khách hàng sẽ bị choáng ngợp.
Bởi sự đa dạng của các nhãn hiệu nổi tiếng.
Cùng những quảng cáo nước hoa hàng hiệu.
Được bày bán.
Điều đáng nói là cùng một chai nước hoa.
Có mẫu mã y hệt nhau.
Nhưng tại mỗi địa điểm kinh doanh.
Lại được bán với mức giá khác nhau.
Có khi chênh lệch đến cả chục lần.
Tại phố Nguyễn Sơn, quận Long Biên, Hà Nội.
Cũng là nhãn hiệu nước hoa Gucci.
Nhưng ở mỗi cửa hàng lại có giá khác nhau.
Gucci 50 ml bao tiền nước hoa?
Còn tại cửa hàng này.
Mức giá lại khác hẳn.
Có mặt tại chợ Đồng Xuân, Hà Nội.
Chúng tôi được người bán hàng giới thiệu.
Rất nhiều loại nước hoa.
Với mức giá chỉ bằng 1/20 giá bán thông thường.
Trong vai người muốn nhập hàng.
Chúng tôi tìm đến một kho xỉ nước hoa giả.
Bình thường là nếu mà theo thùng thì là bao nhiêu hả em? Thùng để tùy loại. Thì lấy.
Thùng thùng.
lấy theo thùng một mã là bốn mươi tám trang
Thì hàng đấy đây.
một một đây á
còn cái hàng mà chị hà đồng xuân
xịt thử thì hàng phách được
Hàng Đồng Xuân người ta xịt thử này hàng fake rồi. Chỉ nhặt mic như thế này thì là 320.
Có những loại giá ba mấy.
Bên em các shop mà bán kiểu nhỏ nhỏ.
Bình thường ấy.
Chứ không phải chạy live số lượng lớn.
Thì nó lại bán rẻ.
Còn cái bọn mà về là bắn bom.
Thì nó toàn bán triệu mấy mà.
Theo các chuyên gia.
Sản phẩm nước hoa giả thường sử dụng hóa chất.
Để tạo mùi thơm.
Vì vậy có thể gây ra những tác hại trên da.
Và đường hô hấp của người dùng.
Có thể là nó gây nên tình trạng dị ứng.
Đó thì gây nên tình trạng các cái bệnh lý.
Liên quan đến hen suyễn.
Nó cũng có thể bắt gặp.
Đó và các cái bệnh lý liên quan đến viêm da tiếp xúc.
Kích ứng cũng có thể bắt gặp.
Và đặc biệt là khi chúng ta hít phải những.
Các cái loại hương thơm tổng hợp.
Trên những người có cơ địa dị ứng.
Có thể gây tình trạng sốc phản vệ bệnh nhân.
Có thể tử vong.
Ở trong phòng thì nó kích thích cho.
Cái nấm mốc nó phát triển.
Và nó có thể là làm cho cái cơ quan nhạy cảm.
Trong mũi chúng ta đấy.
Cái nhận biết cái mùi nó rất là kém.
Thưa quý vị, khi các chiêu thức làm nước hoa giả.
Ngày một trở nên tinh vi.
Thì rất nhiều cửa hàng đã bán nước hoa nhái.
Các thương hiệu nổi tiếng với giá của hàng thật.
Gây ảnh hưởng đến uy tín của các cửa hàng làm ăn chân chính.
Và làm mất lòng tin của người tiêu dùng.
Và tiếp sau đây chúng tôi xin được gửi tới quý vị.
Một số thông tin để có thể phân biệt được.
Đâu là nước hoa thật, đâu là nước hoa giả.
Và những thông tin này cũng sẽ kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai.
Để nhận biết nước hoa thật giả.
Cần chú ý các chi tiết như.
Vỏ hộp, chai nước hoa, mã vạch.
Nắp chai, kiểu dáng thiết kế.
Mặt trong của hộp.
Nước hoa thật kiểu dáng chắc chắn hơn.
Chữ rõ nét, đậm, khó bị mờ.
Chảy xước và tinh tế trong khi.
Nước hoa giả kém tinh xảo.
Chữ viết dễ bị mờ, không rõ ràng.
Để phân biệt một chai nước hoa thật, nước hoa fake.
Thì mình có thể nhìn vào các đặc điểm bên ngoài.
Như là chai nước hoa.
Vẫn còn siêu đầy đủ.
Hoặc các chữ.
In trên chai, thân chai sắc nét.
Ngoài ra thì có cái.
Barcode và cái batch code.
Đầy đủ và rõ ràng.
Hiện nay các cửa hàng kinh doanh có chiêu thức.
Trộn nước hoa giả cùng nước hoa thật.
Nếu gặp khách hàng không am hiểu.
Sẽ bán hàng nhái, gặp khách tinh tường.
Sẽ đưa hàng chính hãng.
Cách này khiến cửa hàng vẫn có khách.
Vì vậy, nhận biết mã code.
Cũng là một cách để người tiêu dùng phân biệt thật giả.
Từng chai nước hoa riêng nó sẽ có một cái lô.
Sản xuất riêng và cái đấy là.
Cái của nhà sản xuất.
Cái đấy là của chính hãng sản xuất người ta đánh dấu vào.
Cái barcode này và barcode này.
Thường sẽ trùng với.
Trên thân chai nước hoa này.
Ngoài ra, người tiêu dùng cũng có thể căn cứ.
Vào những đặc trưng sau để xác nhận.
Chất lượng của sản phẩm.
Mùi hương của nước hoa thật thường có 3 tầng hương.
Vì vậy độ lưu hương sẽ.
Lâu hơn nước hoa giả.
Nước hoa thật sẽ bám mùi từ khoảng 8 tiếng trở lên.
Còn nước hoa giả sẽ chỉ bám mùi.
Khoảng 1 đến 2 tiếng.
Do tiếp xúc với môi trường bên ngoài.
Nên nước hoa giả có thể biến đổi sang màu khác.
Sau vài ngày sử dụng.
Luôn có một lớp chống sốc bao quanh chai nước hoa thật.
Để tránh bị va đập.
Mua nước hoa tại những cửa hàng uy tín.
Có nguồn gốc xuất xứ, có hóa đơn mua bán rõ ràng.